Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Lệnh giám đốc công ty Thủy điện Hòa Bình mở thêm một cửa xả đáy Hồ Hòa Bình vào lúc 13 giờ ngày hôm nay.
Đồng thời liên tục phát điện tối đa qua các tổ máy. Trước đó, ngày 3 tháng 9 đã mở một cửa xả đáy.
Như vậy, hiện nay hồ Thủy điện Hòa Bình đang mở hai cửa xả đáy.
Hiện nay, mực nước hồ Hòa Bình ở cao trình 116,08 m, lưu lượng đến hồ 4.564 m khối trên một giây.
Tổng lưu lượng xả 3.994 m khối trên một giây, gồm lưu lượng qua một cửa xả đáy và lưu lượng chạy các tổ máy phát điện.
Trước diễn biến bất thường của thời tiết hiện nay và việc mở thêm một cửa xả đáy.
Ubnd tỉnh Hòa Bình đã có công điện gửi các sở ban ngành, cơ quan chức năng tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết.
Đặc biệt là lưu lượng nước đến hồ.
Mực nước thượng, hạ lưu đập, kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng, chống thiên tai.
Và các cơ quan có liên quan để có quyết định điều hành trong thời gian tới phù hợp với tình hình thực tế.
Đồng thời, các địa phương thường xuyên cập nhật thông tin để thông báo cho nhân dân vùng hạ lưu.
Chủ động các biện pháp ứng phó đảm bảo an toàn tuyệt đối về người và tài sản khi nhà máy thủy điện xả lũ.